Tối qua theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã có bài phát biểu dẫn đề tại đối thoại Shangri-La năm 2022 diễn ra tại Singapore.
Trong bài dẫn đề này, nhà lãnh đạo Nhật Bản đã đưa ra tầm nhìn Kishida vì hòa bình với 5 trụ cột nhằm tăng cường khả năng đối thoại và đảm bảo an ninh của Nhật Bản.
Đây cũng là bài phát biểu đầu tiên sau 8 năm của một nhà lãnh đạo Nhật Bản tại diễn đàn an ninh hàng đầu châu Á này.
Phát biểu dẫn đề trong phiên khai mạc đối thoại Shangri-La 2022 ở Singapore, Thủ tướng Kishida cam kết Nhật Bản sẽ đóng vai trò tích cực hơn để ngăn chặn các hành động đơn phương nhằm thay đổi nguyên trạng bằng vũ lực.
Để duy trì và củng cố hòa bình và trật tự trong khu vực, tôi muốn công bố tầm nhìn Kishida vì hòa bình sẽ tăng cường vai trò ngoại giao và an ninh của Nhật Bản.
Đầu tiên là duy trì và củng cố nền tự.
Do và mở trật tự quốc tế dựa trên các quy tắc.
Thứ hai là tăng cường an ninh. Chúng tôi sẽ thúc đẩy mạnh mẽ khả năng quốc phòng của Nhật Bản và tăng cường hợp tác an ninh của Liên minh Nhật Mỹ và với cả các nước khác sẵn sàng hợp tác.
Thứ ba là nỗ lực thực tế để đạt được một thế giới không có vũ khí hạt nhân.
Thứ tư là tăng cường các chức năng của Liên Hợp Quốc, bao gồm cả việc cải tổ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thứ năm là tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực mới như an ninh kinh tế.
Theo ông Kishida, chính sách ngoại giao tích cực của Nhật Bản sẽ được hỗ trợ bởi cam kết được đưa ra vào đầu tuần này, đó là đẩy mạnh chi tiêu quốc phòng trong vòng 5 năm tới, cũng như viện trợ cho các quốc gia châu Á, bao gồm cung cấp tàu tuần tra để giúp họ bảo vệ an ninh hàng hải.
Đây là bài phát biểu đầu tiên sau 8 năm của một nhà lãnh đạo Nhật Bản tại diễn đàn an ninh hàng đầu châu Á.
Theo ban tổ chức đối thoại Shangri-La.
Lần thứ 19, khoảng 500 đại biểu là quan chức chính phủ, quan chức quốc phòng an ninh, ngoại giao, nhà nghiên cứu, học giả, doanh nhân từ gần 50 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới tham dự đối thoại năm nay.